Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Một người đã tử vong trong vụ tai nạn nổ lò hơi tại hộ kinh doanh sản xuất bún bánh canh hủ tiếu.
Của ông Phạm Văn Vũ sinh năm 1963 thuộc xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre vào sáng ngày hôm qua 24 tháng 6.
Nạn nhân là một người đàn ông sinh năm 1976, trú tại xã Lương Hòa, huyện Rồng Trôm, là người làm thuê cho cơ sở của ông Vũ.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng cùng ngày, nạn nhân vẫn thực hiện công việc đốt củi cho lò hơi.
Nhưng không may lò hơi phát nổ. Khi mọi người đến hiện trường thì phát hiện anh này đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tiến hành bảo vệ hiện trường, tìm kiếm thi thể nạn nhân gặp nạn.
Hơn 3 giờ tiến hành nâng lò hơi để tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân.
Và đưa ra khỏi hiện trường để khám nghiệm tử thi, sau đó bàn giao cho gia đình mai táng theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp cùng với công an các huyện.
Di Linh, Đức Trọng và công an thành phố Bảo Lộc triệt phá một đường dây ma túy trên địa bàn, thu giữ một bánh heroin.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Nghệ An vào.
Lâm Đồng tiêu thụ do Ngô Hoàng Long, sinh năm 1974, thường trú tại tổ 1, phường 1, thành phố Bảo Lộc, chủ mưu cầm đầu.
Trước đó ngày 23 tháng 6, Ngô Hoàng Long đã điều khiển xe máy chở theo thùng hàng có chứa ma túy trên đường Trần Phú, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Mà đối tượng vừa nhận từ bến xe.
Ngay lập tức các chiến sĩ đã khẩn trương áp sát, khống chế, khóa chặt đối tượng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một bánh heroin.
Qua đấu tranh, Long khai nhận đã mua với giá là 120 triệu đồng.
Sau đó cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Long.
Tại số 131/14 đường Đội Cấn, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Phát hiện thu giữ một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều gói ni lông nhỏ dùng để chia nhỏ ma túy ra bán.
Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa đột kích.
Trong đêm, hai quán bar lớn ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện 44 trường hợp dương tính với chất ma túy, thu giữ một khẩu súng và 25 viên đạn. Khoảng.
Giờ ngày 25 tháng 6, đột kích quán bar 47 ở đường Chế Lan Viên.
Và quán bar Monaco ở đường Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng chức năng phát hiện có hơn 400 nam nữ thanh niên đang vui chơi.
Tại quán bar 47, nhiều đối tượng sau khi sử dụng trái phép chất ma túy và bóng cười.
Thì thi nhau nhảy múa điên loạn.
Còn dưới các bàn vương vãi nhiều bóng cười cùng một số bịch ma túy đã dùng và đang dùng dở.
Qua test nhanh, lực lượng công an xác định.
Ở hai tụ điểm trên có 44 đối tượng nam nữ dương tính với chất ma túy.
Khám xét tại quán bar Monaco, lực lượng công an còn phát hiện.
Tại bàn của Trần Tiến Dũng, 32 tuổi, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Có cất giấu dưới ghế một khẩu súng cùng 25 viên đạn.
Hiện Dũng cùng với 44 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đưa về trụ sở.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Sáng nay 25 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Cho biết là đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Văn Vũ Linh sinh năm 1991.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, do không có tiền để đánh bạc trực tuyến.
Nên Bùi Văn Vũ Linh nảy sinh ý định đi lừa đảo để có tiền.
Tại cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại di động ở ấp Tân Bình, xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn.
Do chị Tạ Thảo Ly sinh năm 1990 làm chủ.
Linh nhờ chị Ly chuyển số tiền 16.250.000 đồng vào hai số tài khoản ngân hàng Linh đưa.
Sau khi chị Ly chuyển tiền thành công, chị Ly yêu cầu Linh thanh toán tiền chuyển và phí.
Thì Linh nói dối là ra xe lấy tiền mặt trả rồi dồ ga điều khiển xe mô tô chạy thoát.
Từ tin báo của bị hại, Bùi Văn Vũ Linh đã bị mật phục và bắt giữ khi đang trên đường về nhà.
Kiểm tra một nhà trọ tại ấp Trường Phước, xã Trường Long Tây, huyện Châu Thành A.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã bắt quả tang 19 đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền.
Tạm giữ trên chiếu bạc là 120 triệu đồng.
Đối tượng bị bắt quả tang cùng tang vật tại chiếu bạc là 2,5 triệu đồng, 15 bộ bài tây.
Trong đó có 5 bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ còn tạm giữ trên 120 triệu đồng tiền mặt.
Điện thoại di động các loại.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đánh bài binh ăn tiền.
Mỗi người được làm cái.
Ba ván và phải nộp sâu cho hai đối tượng tổ chức là Lê Phùng Hậu sinh năm 1997.
trú tại huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Và Huỳnh Thanh Nguyên sinh năm 1996, trú tại huyện Châu Thành A.
Thưa quý vị và các bạn, 20 giờ tối nay, Festival Huế sẽ chính thức khai mạc tại quảng trường Ngọ Môn.
Dự kiến sẽ có hàng chục ngàn du khách trong nước và quốc tế đến tham dự.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an thành phố Huế cùng với công an các địa phương nơi diễn ra sự kiện.
Tập trung công tác phân luồng giao thông, tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Kịp thời phát hiện và ngăn ngừa hành vi trộm cắp móc túi.
Hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an tỉnh đã sẵn sàng.
Đối với khu vực sân khấu chính, nơi diễn ra chương trình nghệ thuật khai mạc.
Lực lượng an ninh được tăng cường đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đại biểu, khách mời và du khách tham dự.
Đặc biệt huy động 100% cán bộ chiến sĩ công an thành phố Huế, công an các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai các phương án tuần tra khép kín, phòng ngừa các đối tượng lợi dụng nơi đông người, sơ hở của người dân.
Để thực hiện hành vi trộm cắp.
Các lực lượng chủ công thì chúng tôi cũng đã có các giải pháp để triển khai.
Vừa tuyên truyền cho người dân, cho khách du lịch để người ta nắm bắt được, người ta tự đề kháng với mình.
Và đồng thời là tham gia cùng với lực lượng chức năng trong.
Phòng chống tội phạm.
Và đồng thời là ở các cái dịp mà tập trung nhiều người dân ấy.
Thì thông thường là các đối tượng hình sự nó lợi dụng, nó móc túi, nó trộm.
Hoặc là các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Thì trước tiên là người dân phải tự bảo vệ cho mình.
Và lực lượng công an tất nhiên sẽ có phương án để mà phòng ngừa, để mà đấu tranh, ngăn chặn.
Và quyết tâm không để nó diễn biến phức tạp.
Cái lượng khách là dự báo trong thời gian tới sẽ đến.

Tham quan là đông.
Cho nên công an thành phố đã là chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ.
Làm tốt công tác phòng ngừa, công tác nắm tình hình.
Để là chủ động phòng ngừa, chủ động tấn công.
Rồi gọi hỏi răn đe các loại đối tượng.
Bắt đầu từ 17 h đến 22 h 30 ngày 25 tháng 6.
Các tuyến đường Cửa Ngăn và Quảng Đức sẽ cấm các phương tiện lưu thông trừ xe.
Ưu tiên và thực hiện nhiệm vụ.
Tuyến đường Đinh Tiên Hoàng, Nguyễn Trãi được phép lưu thông hai chiều.
Và cầu Phú Xuân cấm ô tô tải, xe khách trên 45 chỗ lưu thông.
Công tác điều hòa, phân luồng và đón các đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tham dự cũng được bố trí, không để xảy ra tình trạng ùn tắc.
Chú trọng là công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ cho các ngày lễ hội diễn ra.
Rồi là khách du lịch, rồi các đoàn khách quốc tế trong nước.
Về dự cái lễ hội Festival thì lực lượng cảnh giao thông là triển khai từ cái công tác tuyên truyền.
Đến người vi phạm, đến người dân, rồi là tính là công tác là tuần tra kiểm soát.
Rồi là công tác là trên tuần tra kiểm soát trên đường bộ, rồi là ở đường thủy.
Chủ động xây dựng phương án linh hoạt trong triển khai.
Lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và.
Các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Giết người. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Như Sang.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà.
Sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m67 và có vết sẹo to vùng cổ.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.